Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng cho biết vừa có quyết định xử phạt hành chính trong lĩnh vực lâm nghiệp đối với ba cá nhân phá rừng trái phép với mức phạt lên tới gần 350 triệu đồng.
Ba cá nhân bị xử phạt gồm Nguyễn Văn Tuyển trú tại thành phố Đà Lạt, Nguyễn Đức Hiếu và Nguyễn Văn Ngọc cùng trú tại huyện Lâm Hà.
Trước đó vào tháng 2 năm 2020, ba đối tượng này bị cơ quan chức năng xác định đã phá rừng trái pháp luật với diện tích thiệt hại khoảng 2.000 m hai.
Thuộc rừng phòng hộ tại khoảnh 6 tiểu khu 159B, phường 5 thành phố Đà Lạt do công ty trách nhiệm hữu hạn Vạn Thành quản lý.